Trên địa bàn tỉnh Yên Bái xảy ra nắng nóng diện rộng, nhiệt độ ban ngày luôn giao động từ 35 đến 40 độ C.
Nhiệt độ cao gây ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân và làm gia tăng số ca trẻ em nhập viện.
Liên quan đến viêm phế quản, tiêu chảy, sốt virus.
Tại Bệnh viện Sản Nhi Yên Bái, do diễn biến phức tạp của thời tiết khiến cho số lượng trẻ em nhập viện tăng cao.
Trong 3 ngày 17, 18, 19 tháng 5, trung bình mỗi ngày bệnh viện tiếp nhận khoảng gần 30 bệnh nhi đến khám và nhập viện.
Phần lớn là bệnh nhân dưới 4 tuổi bị viêm đường hô hấp, viêm phổi, viêm phế quản, tiêu chảy, sốt virus.
Trước diễn biến phức tạp của thời tiết, người dân không nên hoạt động ở ngoài trời lâu trong thời tiết quá nóng.
Nên ăn chín, uống sôi, uống đủ nước mỗi ngày.
Đối với trẻ em, khi phát hiện trẻ có biểu hiện sốc nhiệt, cần đưa ra khỏi môi trường có nhiệt độ cao.
Và cho trẻ đến các cơ sở y tế để chữa trị.